Trao đổi với báo chí sáng ngày 17 tháng 11, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Ngày 16 tháng 11, ông có thông tin nội dung F1 ở trung cư muốn cách ly tại nhà cần được sự đồng thuận của các hộ bên cạnh.
Tuy nhiên, thông tin truyền tải không rõ dẫn đến nhiều người chưa hiểu.
Theo ông Tuấn, những người ở các khu trung cư thì các căn hộ nằm liền kề nhau.
Nên nếu F1 ở đây và muốn được cách ly tại nhà cần phải có sự đồng thuận, đồng thời tạo sự giám sát lẫn nhau của các hộ hàng xóm cùng tầng.
Đại diện CDC nêu, nếu một người là F1 được cách ly tại nhà mà hàng xóm cùng tầng lại không biết, không được sự thông báo thì sẽ như thế nào?
Do đó, ở đây cần có sự đồng thuận và đồng thời có sự giám sát của hàng xóm cùng tầng là đúng.
Hiện nay nhiều xã phường khi cho F1 cách ly tại nhà, ngoài dựng rào chắn, đặt biển.
Còn phải cử người đến túc trực, giám sát 24 trên 24 giờ trước cửa nhà.
Việc này gây ra nhiều bất tiện, chưa kể lực lượng hạn chế, khi số lượng F1 cách ly tại nhà nhiều sẽ rất khó khăn.
Vì vậy, việc giám sát của hàng xóm cùng tầng sẽ góp phần giúp giảm tải cho việc giám sát của lực lượng phường xã, ông Tuấn cho biết.
Trước đó, nhiều địa phương, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh đã cho cách ly F1 tại nhà.
Song, Hà Nội vẫn đang thí điểm chưa triển khai chính thức.
Theo đại diện CDC Hà Nội, ở một số tỉnh thành, việc cách ly F1 tại nhà đã được thực hiện khá lâu.
Tuy nhiên, Hà Nội khi bắt đầu thực hiện mới dùng từ thí điểm.
Ông Tuấn cho biết việc cách ly F1 tại nhà mới là thí điểm tạm thời, nếu không ổn có thể dừng.
Vì vậy, ngay trong công điện 23 của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội cũng đã nêu rõ.
Việc này có thời gian cho đến khi nào có thông báo mới của thành phố.
Bên cạnh đó, với đặc thù của Hà Nội là đất chật người đông, nguy cơ lây lan dịch rất lớn.
Nên việc thực hiện thí điểm cách ly F1 tại nhà đã phải cân nhắc rất kỹ càng nhiều vấn đề liên quan.
Đại diện CDC Hà Nội cũng cho hay, hiện một số địa phương đang cho F1 thuộc bốn nhóm đối tượng đặc biệt được cách ly tại nhà.
Người nhà, người có bệnh nền, phụ nữ mang thai, trẻ em.
Để được cách ly tại nhà, gia đình có F1 phải đảm bảo điều kiện phòng riêng, nhà vệ sinh riêng.
Có người chăm sóc, thu gom, xử lý rác thải.
Các F1 cách ly tại nhà sẽ được xét nghiệm covid mười chín định kỳ.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã cho phép 12 khách sạn được tiếp nhận cách ly F1.
Do người cách ly tự nguyện chi trả phí, áp dụng từ ngày 15 tháng mười một.
Các khách sạn bao gồm Hòa Bình, Mường Thanh Hà Nội, Grand Central.
Siêu Park Hà Nội, Hilton Garden Inn, Hilton Hanoi Opera.
Bình An 1, Bình An 2, Bình An 3, Grand Vista, Lakeside và Mường Thanh Grand Sala.
Vào ngày 16 tháng 11, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng đã yêu cầu các cấp ngành triển khai ngay.
Thí điểm cách ly F1 tại nhà, điều trị f không thể nhẹ và không triệu chứng tại y tế cơ sở.
Xử lý nghiêm trường hợp cố tình vi phạm phòng chống dịch.
Tại Hà Nội, tỷ lệ F1 chuyển thành F và tỷ lệ người đã tiêm hai mũi vaccine mắc sars cov hai.
Có xu hướng tăng nhanh.
Toàn thành phố đang có 12 chùm ca bệnh và vẫn còn hơn 120 điểm phong tỏa phòng chống dịch covid mười chín.
Dự báo số ca f phát sinh trong những ngày tới sẽ tiếp tục tăng cao do các nguồn lây đã tồn tại trong cộng đồng.
Và nhiều người dân trở về từ các địa phương có dịch mà chưa thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Ngày 16 tháng 11, trao đổi với báo chí, ông Đinh Tiến Dũng, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho biết.
Thành phố phải triển khai ngay thí điểm cách ly F1 tại nhà, điều trị F0 thể nhẹ và không triệu chứng.
Tại y tế cơ sở trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Cụ thể, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự báo thời gian tới số ca F0 sẽ còn tăng mạnh.
Đồng thời tâm lý chủ quan của người dân ngày càng phổ biến.
Nhiều người dân chưa thực hiện nghiêm 5K, nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ, chợ dân sinh chưa chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch.
Khi không yêu cầu khách quét mã QR, khai báo y tế, thậm chí có cơ sở hoạt động trái phép.
Ông Dũng đề nghị chính quyền các cấp tiếp tục tuyên truyền, nâng cao ý thức tự giác phòng bệnh, thực hiện nghiêm 5K của người dân.
Đặc biệt, không vì độ phủ vaccine COVID-19 lớn mà sinh ra chủ quan.
Các đơn vị địa phương chuẩn bị sẵn sàng mọi điều kiện cần thiết theo phương châm 4 tại chỗ và nâng cao năng lực y tế từ thành phố xuống đến cơ sở.
Các địa phương phải triển khai diễn tập thí điểm cách ly F1 tại nhà, thí điểm điều trị F0 thể nhẹ và không triệu chứng tại cơ sở y tế phường, xã, thị trấn.
Ubnd tp sớm ban hành quy định về điều kiện cách ly y tế F1 tại nhà, giao chính quyền địa phương, tổ COVID-19 cộng đồng phối hợp với y tế cơ sở kiểm tra.
Xác nhận bảo đảm đủ điều kiện tổ chức cách ly theo hướng dẫn, ông Đinh Tiến Dũng nói.
Theo Bí thư Hà Nội, quá trình thực hiện phải đảm bảo thống nhất, bài bản, khoa học, hiệu quả, đồng thời phải có cơ chế để tiếp tục cách ly tập trung F1.
Đối với những trường hợp không đủ điều kiện cách ly tại nhà hoặc cách ly tại khách sạn nếu người dân có nguyện vọng.
Ngoài ra, các đơn vị liên quan phải tăng cường thiết lập các trạm y tế lưu động, bố trí ở nơi nguy cơ cao, nhu cầu lớn, nơi y tế cơ sở còn hạn chế.
Vừa qua, các cơ quan địa phương đã chuẩn bị tốt các trạm y tế lưu động tại các khu cụm công nghiệp, khu chế xuất.
Cần tiếp tục rà soát, đánh giá, hoàn thiện, bảo đảm năng lực y tế đáp ứng trong tình huống dịch bệnh tăng cao.
Ông Đinh Tiến Dũng yêu cầu Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo kích hoạt phương án nâng cao số giường bệnh, triển khai chuẩn bị ở tất cả các cấp.
Trước tiên là cấp thành phố, tiếp đến ở các quận, huyện, thị xã và phường, xã, thị trấn, phối hợp huy động các bệnh viện trung ương.
Bệnh viện thuộc các bộ, ngành y tế tư nhân cùng tham gia vào phương án chuẩn bị.
Những cơ sở kinh doanh dịch vụ hoạt động trái phép như một số trường hợp quán karaoke bị phát hiện vừa qua gây ra lây nhiễm dịch bệnh.
Tệ nạn xã hội cần phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, xử lý trách nhiệm đối với tập thể cá nhân quản lý địa bàn, ông Dũng yêu cầu.
Dịch bệnh Hà Nội đang diễn biến phức tạp gần 10 ngày gần đây, thủ đô liên tục ghi nhận số ca mắc trên 100 ca trên ngày.
Tỷ lệ ca cộng đồng từ ngày 11 tháng 10 đến nay khoảng hơn 30% tổng số ca mắc trên ngày.
Việc truy vết, xét nghiệm được Hà Nội áp dụng quyết liệt để kịp thời tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Chủ động phòng dịch bùng phát sớm từ xa.
Tuy nhiên, vẫn đề nghị cách ly F1 ra sao, ở nhà hay cách ly tập trung đang có nhiều ý kiến tranh luận.
Trao đổi với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống sáng ngày 15 tháng 11 liên quan đến thông tin một số F1 tại phường Trung Văn được cách ly tại nhà.
Ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm cho biết, đây không phải là các trường hợp thí điểm cách ly tại nhà của Sở Y tế Hà Nội.
Mà quận làm theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế và thành phố Hà Nội.
Theo đó, quận cho phép tất cả những người thuộc trường hợp F1 thuộc bốn nhóm.
Người già, bệnh nền, phụ nữ mang thai, trẻ em mà gia đình có đủ điều kiện được cách ly tại nhà.
Trước đó, kế hoạch thực hiện quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Do Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội ban hành ngày 29 tháng 10 cũng đã nêu rõ, Hà Nội áp dụng cách ly tại nhà đối với các trường hợp người cao tuổi.
Người có bệnh nền, phụ nữ có thai và dưới 18 tuổi, có người chăm sóc.
Các F1 còn lại thực hiện cách ly tập trung theo quy định.
Ông Tuấn cũng cho biết thêm.
Hiện quận có phường Phú Đô, vùng đỏ nguy cơ rất cao duy nhất ở Hà Nội.
Trong phường cũng có những F1 thuộc 4 nhóm đối tượng trên đủ điều kiện được cách ly tại nhà.
Không chỉ phường Trung Văn, Phú Đô mà tất cả 10 phường ở quận đều áp dụng như thế.
Hiện có hàng trăm F1 ở quận Nam Từ Liêm đang được cách ly tại nhà, theo ông Tuấn.
Tại quận Hà Đông, bà Lê Thị Thanh Bình, trưởng phòng y tế quận cũng cho biết.
Từ đầu tháng 11, người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ có thai và người dưới 18 tuổi.
Là F1 có đủ điều kiện được cách ly tại nhà.
Ngoài việc gia đình phải đủ điều kiện như trên, quận Nam Từ Liêm còn thiết lập kết nối.
Giữa các F1 với các hệ thống y tế địa phương.
Ông Tuấn cho rằng đây coi như là dịp tập dượt chuẩn bị cho việc trạm y tế lưu động.
Theo dõi điều trị f không triệu chứng như thành phố triển khai.
Cho rằng việc triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà là rất cần thiết.
Ông Tuấn đưa ra ví dụ thực tế.
Hiện quận Nam Từ Liêm có 4 khu cách ly tập trung, gồm hai khách sạn cách ly tổ bay.
Người nhập cảnh F1 và hai khu cách ly do người chính quyền quản lý, đang quản lý khoảng 400 người.
Ngày 15 tháng 11, quận kích hoạt khu cách ly tập trung tại trường Trung học phổ thông Trí Đức.
Chỉ một ngày nhận được 120 trường hợp.
Với tần suất này, chỉ 3 ngày thôi là có thể quá tải, nhân sự rất thiếu.
Quận đang huy động y tế tư nhân vận hành hai khu cách ly tập trung.
Ông Tuấn cho hay, quận đang trình công văn đề nghị Sở Y tế và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cho phép thí điểm cách ly F1 tại nhà ngoài bốn đối tượng nêu trên.
Đồng quan điểm này, một số chuyên gia đề nghị thành phố nên tính tới phương án quản lý F1, F0 tại nhà sớm.
Với những bước đi phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương.
Bởi cách ly F1 tại nhà giúp người bị cách ly đỡ tốn kém, bớt bị ảnh hưởng nặng nề về tâm lý.
Chưa kể dự phòng tình huống lây chéo nếu trong khu cách ly tập trung không tuân thủ.
Báo Pháp luật Tp hcm đưa tin, chiều ngày 15 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
HCDC cho biết dự kiến ngày 22 tháng 11.
Tp hcm sẽ triển khai tiêm vaccine ngừa covid mười chín mũi hai cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Theo HCDC, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã hoàn thành tiêm vaccine ngừa COVID-19 mũi 1 cho trẻ trong nhóm tuổi nói trên.
Chiến dịch tiêm vaccine ngừa covid mười chín cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu từ ngày 27 tháng 10 và kết thúc vào ngày 8 tháng 11.
Chiến dịch được triển khai ở tất cả 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức với
Chín điểm tiêm cho trẻ đi học và 68 điểm tiêm chủng cho trẻ không đi học. Tổng cộng 701.
820 trẻ từ độ tuổi mười hai đến mười bảy tuổi được tiêm vaccine ngừa covid mười chín mũi một.
Đạt tỷ lệ đồng thuận 94,6%.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng ghi nhận 54 trẻ bị phản ứng thông thường.
Chưa ghi nhận trường hợp tai biến nặng sau tiêm.
Hà Nam triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi từ ngày 16 tháng 11.
Ông Trần Xuân Dưỡng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Phó Chỉ huy trưởng Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hà Nam cho biết.
Việc triển khai tiêm phòng vaccine covid mười chín được tổ chức theo.
Chiến dịch tại các cơ sở tiêm chủng đủ điều kiện ở tất cả các tuyến.
Đối với trẻ em đi học sẽ được tiêm ở các trường học.
Hoặc điểm tiêm được cơ sở giáo dục lựa chọn phù hợp.
Đảm bảo an toàn tiêm chủng và phòng chống dịch bệnh.
Đối với trẻ không đi học, việc tiêm chủng tại các điểm cố định.
Hoặc lưu động trên địa bàn do Ủy ban nhân dân xã các huyện, thị xã, thành phố lựa chọn.
Đối với trẻ có bệnh nền, béo phì, tiêm tại các bệnh viện đa khoa tỉnh.
Trung tâm y tế các huyện, thị, bệnh viện đa khoa khu vực Nam Lý.
Và Bệnh viện Đa khoa Hà Nội Đồng Văn.
Đối với trẻ đang điều trị nội trú tại các bệnh viện.
Lập danh sách trẻ từ 12 đến 17 tuổi tại thời điểm tiêm chủng để tiêm theo quy định của Bộ Y tế.
Ông Dưỡng cũng yêu cầu các phương án tiêm chủng cần hoàn thiện bắt đầu kể từ ngày mai.
Ngày 16 tháng 11 sẽ tiêm chủng ở tất cả các địa bàn.
Tại các trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Ngành y tế có trách nhiệm bố trí lực lượng, vật tư y tế.
Các điều kiện khác phục vụ tiêm chủng đảm bảo an toàn trong suốt quá trình tiêm và sau tiêm cho trẻ.
Ngành giáo dục và các địa phương cần thông báo cho gia đình trẻ.
Phải bố trí người đưa trẻ đi tiêm, đảm bảo giám sát và an toàn cho trẻ.
Liên quan đến kế hoạch triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi năm 2021.
Dự kiến, toàn tỉnh Hà Nam có 72.258 trẻ em thuộc đối tượng đủ điều kiện tiêm.
trong đó có ba mươi bốn chín trăm năm mươi
34.977 trẻ em tuổi từ 15 đến 17 tuổi, 37.281 trẻ em độ tuổi từ 12 đến 14 tuổi.
Vaccine được sử dụng để tiêm cho trẻ là vaccine được Bộ Y tế phê duyệt.
Sử dụng hai liều cơ bản trên đối tượng và tiêm cùng một loại vaccine.
Tối ngày 14 tháng 11, trên một số trang mạng xã hội chia sẻ hình ảnh khu cách ly tập trung.
Của các cháu học sinh ở lán trại chỉ có tấm bạt và manh chiếu.
Địa điểm được cho là ở hai thôn Phiêng Mạnh và Phiêng Sử, xã Ngọc Long, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Ngay sau đó.
Những hình ảnh nhanh chóng thu hút sự chú ý, bình luận của rất nhiều người.
Nhiều ý kiến tỏ ra thương cảm cho điều kiện khó khăn của các cháu.
Tối cùng ngày, thông tin với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Ngọc Long, huyện Yên Minh cho biết.
Hình ảnh được chia sẻ là đúng ở tại địa phương này.
Tuy nhiên, đây là để các cháu chờ test nhanh covid mười chín.
Chứ không phải điểm cách ly tập trung của các cháu.
Cụ thể, tại địa bàn xã Ngọc Long đã ghi nhận một ca mắc covid mười chín ngoài cộng đồng.
Người này có con đang học tại trường trung học cơ sở Ngọc Long.
Do đó, địa phương đã tiến hành test covid mười chín cho các cháu.
Do thời tiết rét và có mưa nên nhiều phụ huynh đã dựng lán để các cháu có thể trú.
Và đảm bảo khoảng cách cho các cháu.
Qua sàng lọc, địa phương đã phát hiện khoảng 100 trường hợp F1 cùng nhiều trường hợp F2.
Vị lãnh đạo này cho hay.
Đến thời điểm hiện tại, chỉ riêng tại xã Ngọc Long, huyện Yên Minh.
Đã ghi nhận gần 300 trường hợp, bao gồm cả F được xác định và nghi nhiễm.
Ngoài ra, tại xã Sùng Thài cũng phát hiện nhiều ca nhiễm.
Hiện, Sở Y tế tỉnh Hà Giang đang tăng cường hơn 70 cán bộ, nhân viên y tế xuống trực tiếp.
Tại hai xã Sủng Thài và Ngọc Long, phối hợp cùng lực lượng tại chỗ tăng cường xét nghiệm.
Truy vết và khoanh vùng, truy vết F còn trong cộng đồng.
Hiện tại, dịch hai xã trên đang từng bước được kiểm soát.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1 026 522 ca mắc covid mười chín.
Đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 10.418 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới nhất ghi nhận trong nước là 1.021.400.
Ca, trong đó có 860.494 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 3 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Là Yên Bái, Bắc Cạn và Cao Bằng.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là.
Thành phố Hồ Chí Minh 447.428 ca, Bình Dương 243.497 ca, Đồng Nai 78.073 ca, Long An 36.536 ca, Tiền Giang 20.780 ca.
đến nay việt nam đã chữa khỏi hơn tám trăm sáu mươi ba ba trăm linh ca mắc covid mười chín
trong số các ca đang điều trị có đến gần bốn ca nặng cao hơn so với vài ngày trước đây